Những năm gần đây, tỉnh Phú Yên đặc biệt chú trọng đến phát triển rừng phủ xanh đất trống đồi núi trọc.
Để đạt mục tiêu trồng 6.100 ha rừng trong năm 2017, nâng độ che phủ lên 40% diện tích tự nhiên.
Ngay từ những ngày đầu năm Đinh Dậu, tỉnh đã chú trọng công tác tuyên truyền, gửi thông điệp đến cộng đồng xã hội.
Đặc biệt là thế hệ trẻ tích cực bảo vệ phát triển rừng, bảo vệ môi trường sinh thái.
Thông qua phong trào Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ.
Qua phong trào Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ hàng năm, tỉnh Phú Yên kêu gọi các tổ chức và nhân dân.
Tự nâng cao ý thức bảo vệ và phát triển rừng, mỗi cá nhân trồng ít nhất một cây xanh ở những nơi có thể.
Góp phần xây dựng môi trường sống ngày càng xanh, sạch đẹp và chống biến đổi khí hậu.
Ngoài ra, cứ sau dịp Tết Nguyên đán, tỉnh cũng đã phát động phong trào này ở tất cả các bậc học.
Kể cả mầm non, nhằm giáo dục ý thức, tầm quan trọng của việc trồng cây xanh trong các lứa tuổi học sinh.
Qua các em, thông điệp gìn giữ lá phổi xanh cũng sẽ được gửi đến phụ huynh, các gia đình và cộng đồng xã hội.
Em thì từng tham gia hưởng ứng rất nhiều Tết trồng cây về những các năm trước.
Riêng năm nay thì rất là đặc biệt khi mà Tết trồng cây được Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên tổ chức tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Văn Linh.
Thì đến với ngôi trường mới này, các cây xanh sẽ được trồng từ rất là nhỏ và cho em sẽ tham gia bảo vệ.
Chăm sóc để các cây lớn hơi lên, cảnh quan môi trường sẽ được tốt hơn và để trường xanh sạch đẹp hơn.
Được tham gia Tết trồng cây theo lời dạy của Bác Hồ do các cấp lãnh đạo từ trung ương đến địa phương phát động.
Các em học sinh hiểu rõ hơn về giá trị của cây xanh và tình yêu thiên nhiên trong thời kỳ biến đổi khí hậu toàn cầu.
Và coi đó là trách nhiệm của tuổi trẻ trong cuộc sống cộng đồng.
Đối với em thì trách nhiệm của trồng cây đó là rất là quan trọng, vì trồng cây giúp chúng ta tạo cảnh quan môi trường thiên nhiên.
Góp phần bảo vệ rừng, làm giảm các ô nhiễm.
Và sâu rộng hơn thì em là Tết trồng cây nên phổ biến ở tất cả các trường trung học phổ thông, trung học cơ sở và cả tiểu học.
Phú Yên có gần 30 hectare rừng trồng và hơn 8,4 triệu cây phân tán.
Chủ yếu là các loài cây có giá trị kinh tế cao, độ che phủ lớn.
Việc phát động Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ hàng năm.
Tại các cơ quan đơn vị, khu dân cư được tỉnh Phú Yên xác định là vô cùng quan trọng.
Trong chiến lược bảo vệ và nâng cao độ che phủ rừng.
Tết trồng cây trong trường học là một trong những nội dung chính của phong trào xây dựng trường học thân thiện, học sinh tích cực.
Đặc biệt là thế hệ trẻ là một cái lực lượng rất quan trọng.
Cần phải có một cái nhận thức đúng và một cái hành động để tham gia vào cái việc bảo vệ môi trường.
Chính vì vậy mà năm nay cái Tết trồng cây của tỉnh Phú Yên tổ chức đã chọn cái địa điểm.
Là ở tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Văn Linh của huyện Đông Hòa.
Khi mà khí hậu đang có những cái biến đổi hết sức phức tạp.
Thì cái việc nâng cao cái ý thức bảo vệ môi trường, bảo vệ xã hội.
Và cũng chính là bảo vệ cái cuộc sống của mình ở trong nhân dân là một điều hết sức cần thiết.
Ngoài phong trào Tết trồng cây, công tác tuyên truyền nâng cao nhận thức trong bảo vệ và phát triển rừng.
Cũng được tỉnh Phú Yên xem là việc làm thường xuyên gắn với phong trào thi đua.
Trách nhiệm của các cấp, các ngành và từng cá nhân nhằm phát triển nhanh diện tích rừng trồng.
Cây phân tán, làm đẹp cảnh quan, giảm thiểu biến đổi khí hậu và bảo vệ môi trường bền vững.